Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng các nhà nghiên cứu, nhà khoa học đã tham dự hội thảo.
Hội thảo nhằm khẳng định công lao và tôn vinh những cống hiến xuất sắc của đồng chí Trần Bạch Đằng đối với cách mạng, với Đảng bộ và nhân dân Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định, Thành phố Hồ Chí Minh.
Gần 100 tham luận gửi tới hội thảo đã giới thiệu khái quát về cuộc đời sự nghiệp của đồng chí Trần Bạch Đằng.
Hơn 80 năm tuổi đời, trong đó có 60 năm một lòng theo Đảng và Bác Hồ, đồng chí Trần Bạch Đằng đã thể hiện trọn vẹn là một người chiến sĩ cách mạng kiên trung.
Với tư duy và khả năng phân tích sắc bén trên nhiều lĩnh vực, tư tưởng, báo chí, văn học, đồng chí đã có những đóng góp tích cực cho công tác lý luận và hoạt động thực tiễn của Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động cách mạng làm báo viết văn không chỉ bằng trí tuệ mà bằng cả tấm lòng, bằng con tim hào sảng của một trí thức Nam Bộ, luôn thao thức với nhịp sống của nhân sinh và thời đại.
Đồng chí Trần Bạch Đằng đã để lại cho thế hệ hôm nay những công trình tác phẩm còn nguyên giá trị cũng như tính thời sự về những vấn đề phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Nội, Hội thảo Hội đồng Giải báo chí quốc gia đã tổ chức hội nghị toàn quốc nhằm tổng kết đánh giá những kết quả đạt được, những bất cập, những bài học kinh nghiệm qua 10 năm tổ chức thực hiện Giải báo chí quốc gia.
Tại hội nghị đã có gần 30 tham luận từ các cấp hội chuyên gia trong cả nước đề cập đến các vấn đề liên quan tới công tác tổ chức giải báo chí quốc gia.
Bên cạnh đó còn có những ý kiến đóng góp, đánh giá những kết quả đạt được, phân tích nguyên nhân, thành tựu và hạn chế, đưa ra những giải pháp nhằm nâng cao hơn nữa chất lượng của giải trong thời gian tới.
Hơn 10 năm qua, Giải báo chí quốc gia đã được báo giới và công chúng hưởng ứng đón nhận tích cực.
Giải đã thực sự là nguồn cổ vũ lớn đối với người làm báo, động viên ý thức sáng tạo của những người làm báo Việt Nam để ngày càng nâng cao chất lượng, góp phần tăng cường sự đóng góp của báo chí và sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị sơ kết 3 tháng cao điểm phối hợp truy nã tội phạm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Trong thời gian diễn ra đợt cao điểm từ cuối tháng 3 năm 2016, các đơn vị truy nã tội phạm thuộc Bộ Công an Việt Nam và Công an các tỉnh thành đã triển khai quyết liệt hiệu quả công tác truy bắt tội phạm từ Trung Quốc trốn sang Việt Nam.
Kết quả công an Việt Nam đã bắt giữ và bàn giao cho công an Trung Quốc 7 đối tượng phạm tội người Trung Quốc.
Phía công an nước bạn cũng đã bắt giữ và bàn giao cho Việt Nam 6 đối tượng phạm tội đang lẩn trốn tại các tỉnh biên giới của Trung Quốc.
Thời gian tới, Bộ Công an hai nước tiếp tục thông tin, kịp thời bổ sung những tài liệu mới về các đối tượng truy nã lẩn trốn của hai nước, kịp thời xử lý những vướng mắc trong quá trình phối hợp truy bắt và bàn giao các đối tượng để công tác truy nã tội phạm đạt hiệu quả cao nhất.

Xuất hiện ở Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, 10 năm trở lại đây, người dân phường Hoàng Liệt nói riêng, quận Hoàng Mai, Hà Nội nói chung đã quen với hình ảnh các cán bộ dân phòng hàng ngày tận tụy với công việc của mình trên từng ngõ nhỏ phố hẹp.
Không chỉ giữ gìn trật tự đô thị, Ban bảo vệ dân phố phường Hoàng Liệt còn tuyên truyền vận động người dân tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, quản lý giáo dục, cảm hóa người lầm lỗi tại địa phương, giúp họ mau sớm hòa nhập với cộng đồng.
Trở về sau những tháng ngày chịu trách nhiệm hình sự vì lỗi lầm của mình, mặc cảm không thể hòa nhập cộng đồng, anh Minh thấy cuộc sống thật khó khăn.
Nắm được tâm lý đấy, Ban bảo vệ dân phố phường Hoàng Liệt đã hàng tối đến nhà trò chuyện, giúp đỡ để anh Minh có thể tự tin tái hòa nhập cộng đồng làm lại từ đầu.
Khi ra tù, tôi rất sợ mọi người nhìn vào ánh mắt dè bỉu.
Nhưng may nhờ có các bác bảo vệ tổ dân phố chỉ bảo đã hòa nhập cộng đồng để được làm người làm ăn lương thiện.
Dù tuổi tác đã cao, dù bệnh tật, thế nhưng họ vẫn nhiệt tình và hết mình với công việc.
Hơn 10 năm qua, lực lượng bảo vệ dân phố quận Hoàng Mai đã cung cấp cho lực lượng công an hơn 19.000 tin có liên quan đến an ninh trật tự.
Trong đó có 2.600 tin có giá trị, giúp lực lượng công an bắt giữ xử lý 392 vụ với gần 500 đối tượng tội phạm hình sự ma túy.
Đồng thời vận động tuyên truyền vận động nhân dân tích cực tham gia các hoạt động ở địa phương.
Đã là một công dân thì mình phải luôn luôn coi như là góp một cái phần nào đó để coi như là đảm bảo an ninh trật tự ở tại khu dân cư, tổ dân phố mà trong đó có gia đình nhà mình. Đấy.
Nếu như ở đâu mà an ninh ổn định, trật tự ổn định thì nhân dân mới phát triển được.
Trong đó có cả gia đình nhà tôi. Thế rồi các con các cháu tôi cũng sau này cũng thế thôi.
Phòng chống tất cả nơi nào mà không có tệ nạn thì ở đấy nhân dân sống rất là hòa nhã, vui vẻ, đoàn kết.
Thù để giảm nghèo. Trong đó có đưa ra các giải pháp như chính sách trợ cấp cho các đối tượng không có sức lao động, hỗ trợ cho đối tượng chính sách và người có công, hỗ trợ phát triển cơ sở hạ tầng, xây dựng và nhân rộng các mô hình sản xuất hiệu quả, hỗ trợ đất sản xuất để người dân có thể tự phát triển kinh tế, tăng thu nhập. Quả này đổi cục đấy.
Tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa tại các cảng, bến thủy nội địa, vận động và nhắc nhở.
Các chủ bến đò dọc, đò ngang, phương tiện thủy chở khách về công tác an toàn khi vận chuyển khách. Kiểm tra an toàn phương tiện, yêu cầu hành khách mặc áo phao hoặc cầm đeo dụng cụ nổi khi lên đò phà. Từ các buổi tuyên truyền này, ý thức của người dân trong việc chủ động thực hiện các.
Quy định đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông đường thủy đã được nâng cao. Tôi là có nhiệm vụ đưa khách vượt sông an toàn và có nhiệm vụ tuyên truyền, nhắc nhở, nhất là vào thời gian mưa lũ này, nhắc nhở hành khách như là tham gia mặc áo phao, cầm dụng cụ nổi và để những phương tiện để mà đảm bảo khi đưa khách vượt sông an toàn và có những cái vấn đề đưa khách vượt sông không vấn đề gì xảy ra.
Mùa mưa bão đã đến, với sự vào cuộc quyết liệt, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Cố gắng đảm bảo an toàn cho nhân dân khi tham gia lưu thông trên đường thủy.
Tuy nhiên, bên cạnh sự nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Còn rất cần ý thức tự giác chấp hành luật giao thông đường thủy của những người tham gia giao thông.
Để bảo vệ chính mình và người thân, góp phần mang lại sự bình yên trên các tuyến sông.
ba trăm mười chín là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy
Bị lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy toàn.